Bão số 9 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới. Vào hồi 16 giờ chiều nay, vị trí của tâm áp thấp ở vào khoảng 10 độ Vĩ Bắc, 107 độ Kinh Đông.
Trên đất liền các tỉnh từ Nam Bình Thuận đến Bà Rịa Vũng Tàu.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới đã giảm xuống cấp 6. Dự báo các tỉnh Đông Nam Bộ tiếp tục có mưa lớn, gió giật mạnh và khả năng lốc xoáy.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 5 đến 10 km, đi sâu vào đất liền và suy yếu dần thành vùng áp thấp trên đất liền.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, dưới 40 km một giờ.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới suy yếu từ bão số 9, ở vùng biển từ Nam Bình Thuận đến Bến Tre, tối nay có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, biển động, sóng trên biển cao từ 2 đến 4 mét.
Trên đất liền, các tỉnh từ Bình Thuận đến Bến Tre, tối nay có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Sâu trong đất liền các tỉnh Đông Nam Bộ có gió giật mạnh và khả năng lốc xoáy trên toàn bộ khu vực Nam Bộ.
Thành phố Hồ Chí Minh đêm nay và sáng mai 26 tháng 11 có mưa to từ 70 đến 150 mm và có khả năng xảy ra lốc xoáy.
Nguy cơ rất cao, mưa lớn kết hợp chiều cường gây ngập lụt.